và ngay hôm sau tiếp tục theo và cướp tài sản của một nữ bị hại tạm trú tại phường mỹ an quận hữu hành sơn
Tiếp tục theo và cướp tài sản của một nữ bị hại tạm trú tại phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn. Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Thị Hồng Hạnh, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại số 7/20/65 Lê Lai, phường Máy Trai, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m64 và có nốt ruồi ở đuôi lông mày phải.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng mai ngọc linh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy hộ khẩu thường trú tại số bốn trên mười năm

Cam Lộ, phường Hùng Vương, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 4,3 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Ngô Thị Nhung sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại xóm 5, xã Diễn Tháp, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên trước cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ.
Xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.